Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch tỉnh Yên Bái thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Mục tiêu của quy hoạch nhằm phấn đấu đến năm 2030, Yên Bái trở thành tỉnh phát triển khá trong khu vực Trung Du và miền núi phía Bắc.
Với lâm nghiệp, nông nghiệp ứng dụng công nghệ khoa học hiện đại có năng suất và chất lượng cao kết hợp với công nghiệp chế biến du lịch.
Là tình hình mẫu về phát triển lâm nghiệp của cả nước.
Theo nhiệm vụ, nội dung lập quy hoạch phải định hướng phát triển, sắp xếp không gian và phân bố nguồn lực cho các hoạt động kinh tế xã hội.
Phải đồng bộ với quy hoạch cấp quốc gia, quy hoạch vùng, hướng đến mục tiêu phát triển bền vững trên cả ba trụ cột.
Kinh tế xã hội và môi trường, phù hợp bối cảnh hội nhập quốc tế, đồng thời phải bảo đảm tính liên kết đồng bộ khai thác.
Và sử dụng hiệu quả hệ thống kết cấu hạ tầng hiện có giữa các ngành và các vùng liên huyện, các địa phương trên địa bàn tỉnh.